Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt ba đối tượng đánh trọng thương bác sĩ Nguyễn Thế Vinh.
Trưởng phòng chỉ đạo tuyến, kiêm trưởng ban thanh tra nhân dân của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2, Bộ Y tế.
Theo đó, ba đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, Đào Thái Hoàng Vũ, 30 tuổi và Nguyễn Văn Nam, 25 tuổi.
Trước đó, quầy thuốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 phát thuốc hết hạn sử dụng.
Ban thanh tra nhân dân của bệnh viện do bác sĩ Vinh làm trưởng ban, thành lập đoàn kiểm tra đột xuất quầy thuốc bảo hiểm y tế của bệnh viện và phát hiện nhiều sai phạm.
Sau đó, lãnh đạo Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 đã ra quyết định đình chỉ công tác 3 nhân viên quầy thuốc bảo hiểm của bệnh viện.
Trước thông tin dư luận cho rằng việc bác sĩ Vinh bị đánh có liên quan đến vụ cấp thuốc hết hạn này.
Một lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai cho biết, trong quá trình điều tra.
Cơ quan công an sẽ xác định các chi tiết liên quan để làm rõ hành vi, động cơ của các đối tượng.